Giúp Ủy ban nhân dân cung cấp trong bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Chiều nay, hội nghị giao ban đánh giá tình hình kết quả công tác tháng 11 năm 2023.
Triển khai các nhiệm vụ trọng tâm công tác tháng mười hai.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương cần bám sát, chủ động nắm chắc tình hình.
Bảo đảm an ninh, an toàn các vùng chiến lược, không để xảy ra bị động bất ngờ.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu đẩy nhanh tiến độ điều tra, đề nghị truy tố.
Xét xử các vụ án trọng điểm thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Chỉ đạo theo dõi, chuẩn bị tốt cho đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, tập trung đấu tranh với các loại tội phạm.
Có chiều hướng gia tăng cuối năm như cướp, cướp giật, trộm cắp, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Triển khai sớm các giải pháp ngăn chặn, không để tình trạng sử dụng pháo nổ trái phép.
Phức tạp dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn hai nghìn hai mươi bốn.
Công an thành phố Thanh Hóa cho biết đơn vị vừa bắt giữ hai chị em họ mua bán ma túy với số lượng lớn.
Gồm Nguyễn Thị Ngọc Trâm và Nguyễn Hoài Nam, thu giữ hơn 14 viên ma túy tổng hợp.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng bắt quả tang Trâm và Nam đang mang 50 viên hồng phiến.
Đi tiêu thụ tại khu vực thuộc công viên Bố Vệ, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Của các nghi phạm thu giữ hơn 13 viên hồng phiến, 1 viên thuốc lắc, 3 túi ma túy đá.
Cùng với nhiều tăng vật có liên quan. Tổng khối lượng tăng vật thu giữ là hơn 2 kg ma túy các loại.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Võ Hoàng Quốc Việt còn gọi là Việt Chân Nhện.
Trú tại thành phố Tam Kỳ, vừa bị công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam bắt giữ.
Trước đó, nhận được trình báo của người dân về việc bị kẻ gian đột nhập nhà riêng tại phường An Xuân, thành phố.
Tam Kỳ trộm cắp lấy đi hai điện thoại di động, một dây chuyền vàng và một ví da, tổng giá trị tài sản gần 100 triệu đồng.
Sau 2 ngày truy xét, công an thành phố Tam Kỳ đã xác định Võ Hoàng Quốc Việt là đối tượng gây ra vụ trộm trên.
Việt còn khai nhận đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp tài sản bằng thủ đoạn đột nhập nhà dân vào lúc đêm khuya.
Đáng chú ý, đối tượng Việt đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nên có rất nhiều thủ đoạn trong che giấu hành vi phạm tội.
Rạng sáng nay, triều cường dâng cao khiến hơn 400 hộ dân trên địa bàn thành phố Bạc Liêu bị ảnh hưởng.
Khu vực của những người dân bị ảnh hưởng bởi triều cường dài khoảng 2,5 km từ cống nhà mát đến cầu Út Đen.
Thuộc nhiều khóm của nhà mát thành phố Bạc Liêu.
Dọc hai bên bờ sông có bờ thấp, mỗi khi chiều cường lên luôn xảy ra tình trạng ngập đường, ngập nền nhà dân.
Ngoài ra, hai bên bờ sông cũng xuất hiện các vị trí sạt lở 1 đến 2 mét mỗi năm.
Gây ảnh hưởng đến khu dân cư, cơ sở hạ tầng ở khu vực.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 h.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.